các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Trong tháng qua với khoảng từ 50.000 đến 75.000 ca một ngày, ngày cao nhất ghi nhận 125.000 ca. So với tháng trước, số ca cộng đồng cả nước tăng xấp xỉ 198%, nhưng số ca tử vong giảm hơn 47%.
Số ca điều trị tại bệnh viện giảm 24,5%, số ca nặng nguy kịch giảm 43,1%.
Nước ta cơ bản đã bao phủ hai liều vaccine cho người từ 12 tuổi trở lên.
Đến nay, tỷ lệ tiêm mũi 3 là 37,4%, cơ bản đáp ứng tiến độ đề ra.
Bộ Y tế đang phối hợp chặt chẽ với Tổ chức Y tế Thế giới.
Cũng như các tổ chức quốc tế, quốc gia để có thể tham mưu cho Thủ tướng.
Quyết định coi COVID-19 là bệnh lưu hành khi thời điểm thích hợp.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết, số ca mắc trong thời gian gần đây tăng lên.
Chủ yếu là do biến thể BA.2 của biến chủng Omicron, chiếm gần 90% tổng số các mẫu phát hiện ở trong nước.
Khẳng định vaccine đặc biệt hiệu quả giúp giảm mức độ chuyển nặng và tử vong do dịch bệnh.
Phát biểu kết luận cuộc họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính khẳng định.
Đến nay, dịch bệnh cơ bản đang được kiểm soát trên phạm vi cả nước.
Chiến dịch tiêm vaccine thành công, đạt tỷ lệ bao phủ rất cao so với các nước trên thế giới và trong khu vực.
Thủ tướng đặc biệt nhấn mạnh vai trò của việc tiêm phủ vaccine là lá chắn quan trọng, an toàn nhất trong phòng chống dịch.
Cùng với đó, việc bảo đảm thuốc chữa bệnh kịp thời góp phần ngăn chặn bệnh nhân chuyển nặng và tử vong.

Thủ tướng nêu rõ, đa mục tiêu là tiếp tục ngăn chặn lây lan, tập trung kiểm soát hiệu quả rủi ro, hạn chế số ca chuyển nặng, giảm ca tử vong.
Không để quá tải hệ thống y tế, thúc đẩy phục hồi nhanh, phát triển bền vững, bảo đảm cân đối lớn của nền kinh tế, giải quyết chăm lo các vấn đề an sinh xã hội, bảo đảm giữ vững quốc phòng an ninh. Thủ tướng Chính phủ yêu cầu kiên trì, kiên quyết.

Trong công tác vận động tuyên truyền quần chúng nhân dân thực hiện đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước và các quy định của địa phương. Các tổ tự quản tổ chức hòa giải được nhiều vụ việc mâu thuẫn, tranh chấp trong nhân dân, phối hợp cùng công an xã đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, phát động quần chúng nhân dân tố giác tội phạm.
thủ tướng đặc biệt nhấn mạnh vai trò của việc tiêm vaccine là la chắn quan trọng an toàn nhất trong phòng chống dịch giải quyết chăm lo các vấn đề an ninh
Trong cái quá trình tuyên truyền thì toàn dân cũng có ý thức được là tố giác tội phạm, thấy có nghi vấn thì cũng tố giác tội phạm.
Các tổ tự quản về an ninh trật tự đã phối hợp cùng lực lượng công an xã kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý nhiều vụ việc liên quan đến tình hình an ninh trật tự.
Qua đó góp phần nâng cao ý thức tự quản, tự phòng, tự bảo vệ.
Tự hòa giải và tham gia giữ gìn an ninh trật tự trong từng gia đình, thôn xóm.
Đặc biệt, trong giai đoạn hiện nay, trước dịch bệnh COVID-19 có nhiều diễn biến phức tạp.
Tổ tự quản làm tốt công tác tuyên truyền, vận động, nhắc nhở bà con thực hiện nghiêm thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Cùng với đó, theo dõi biến động về nhân khẩu trên địa bàn để kịp thời phát hiện.
Thông báo cho chính quyền, cơ sở y tế những trường hợp phải cách ly theo đúng quy định.
Khi mà có công an chính quy về địa phương ấy thì đã kết hợp với cùng với công an viên của thôn.
Rồi cũng cùng như với cái tổ tự quản an ninh là để làm tốt cái phong trào tuyên truyền vận động nhân dân.
Thực hiện tốt cái chính sách pháp luật của nhà nước, không vi phạm.
Sau khi được đảm nhiệm lên thì công an xã đã phát huy lòng cốt xây dựng các mô hình tự quản tại xã.
Và sau khi xây dựng xong thì.
Phối hợp với các mô hình tự quản của các thôn tham gia công tác tuần tra, kiểm soát tình hình, đảm bảo an ninh trật tự.
Trong thời gian tới, lực lượng công an xã Tiến Bộ, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Sẽ tiếp tục củng cố, duy trì hoạt động của các mô hình tự quản, xây dựng ý thức chấp hành pháp luật.
Đấu tranh tố giác tội phạm và tệ nạn xã hội trong mỗi người dân.
Bảo đảm giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phục vụ cho sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Chuyển sang tin tức an ninh trật tự, gần
Bộ kit test covid mười chín không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị tổ công tác trạm cảnh sát giao thông huyện Quảng Sương.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thanh Hóa phát hiện và thu giữ.
Kiểm tra xe ô tô tải do Mai Thanh Đạt sinh năm 1996, trú tại huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị điều khiển.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe vận chuyển 3.600 bộ kit test covid mười chín.
Tại thời điểm kiểm tra.
Lái xe đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng trên.
Sau khi khỏi COVID-19, số người bệnh phải đối mặt với các triệu chứng hậu COVID-19 ngày càng gia tăng.
Lợi dụng sự lo lắng của người bệnh, trên các trang mạng xã hội đã xuất hiện nhiều loại thuốc được đồn thổi.
Có tác dụng trong điều trị triệu chứng hậu covid mười chín.
Tuy nhiên, theo cảnh báo của ngành thì dùng thuốc trôi nổi không theo hướng dẫn của bác sĩ.
Sẽ tiềm ẩn nhiều nguy hiểm cho sức khỏe bản thân.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Chỉ cần gõ từ khóa hậu Covid trên mạng xã hội Facebook sẽ xuất hiện nhiều bài viết và hội nhóm liên quan.
Các trang này đều hoạt động ở chế độ công khai với lượt theo dõi lớn.
Những F0 khỏi bệnh lần lượt chia sẻ và rao bán loại thuốc trị các triệu chứng thường gặp.
Sau khi khỏi Covid-19 với lời chào mời có cánh.
Từ sản phẩm đông y đến tây y, thực phẩm chức năng lẫn thuốc ngoại nhập từ Ấn Độ, Nga, Nhật.
Hết Covid cách đây khoảng là 2 tháng mấy.
Hiện tại là em có cái triệu chứng là như là khó thở, lâu lâu nó cũng hơi ho, cái nó khàn cổ.
Nó cũng không có hết dứt điểm nữa, nhưng mà nó cứ dây dẳng như hoài á.
Cũng thấy là trên mạng có một số thông tin lan truyền các bài thuốc trị bệnh.
Nhưng mà em khuyên là không nên tin các loại thuốc như vậy, uống các loại thuốc đó.
Nên là mình có thể là gây ra các triệu chứng ngoài cái hậu Covid hoặc là có thể dẫn đến tử vong.
Những cái thuốc đó chưa có được kiểm nghiệm chất lượng.
Nên uống thuốc đó là có thể là sức khỏe.
Mình nó không an toàn, tìm tới những cái bác sĩ mà người ta chuyên khoa hơn.
Hoặc là đi đến những cái nhà thuốc mà có nhà thuốc lớn nè, nhiều điểm tin cậy hơn.
Ta chất lượng hơn. Bây giờ những cái loại thuốc mà trên mạng nó không đáng tin cậy.
Mới đây, Bộ Y tế đã cảnh báo xuất hiện tình trạng nhiều người dân mua bán trao tay sản phẩm K6F2.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe Muravir để phòng ngừa điều trị sau mắc Covid-19.
Đây là sản phẩm chưa được Bộ Y tế cấp phép lưu hành và thông tin công dụng trên vỏ sản phẩm.
Là sai quy định về ghi nhãn thực phẩm bảo vệ sức khỏe hiện nay.
Để tránh mua phải hàng giả, hàng nhái, đảm bảo quyền lợi và sức khỏe người tiêu dùng.
Cục An toàn thực phẩm cảnh báo để người tiêu dùng không mua và sử dụng sản phẩm K6F2 này.
Trên mạng nó đăng ra, tức là khi uống thuốc đó thì hết tất cả các triệu chứng của hậu Covid người ta điều trị khỏi, thì cái này thì không thể nào có. Mỗi một triệu chứng, mỗi một người bệnh thì sẽ có một cái điều trị thuốc khác nhau. Mỗi một triệu chứng thì nó có một cái loại thuốc khác nhau. Có những cái không cần dùng thuốc, thuốc đó mình không rõ cái nguồn gốc và cái điều trị, cái sản xuất của nó là cái gì. Mà chúng ta nên đến bệnh viện để mà bác sĩ người ta sẽ khám, sẽ tư vấn và có những triệu chứng gì bác sĩ người ta sẽ có cho thuốc.
Trước hàng loạt các loại thuốc phương pháp điều trị hậu Covid-19 chưa có cơ sở khoa học được rao bán tràn lan trên mạng xã hội.
Người bệnh nên tỉnh táo để không bỏ lỡ mất thời gian vàng điều trị các di chứng.
Người dân nên đến khám tư vấn chữa trị ở các bệnh viện nhằm giảm nhẹ các triệu chứng hậu Covid-19.
Khi điều trị hậu Covid-19, bệnh nhân có tham gia bảo hiểm y tế sẽ được hỗ trợ chi trả theo quy định.
Chúng tôi sẽ được cập nhật số liệu về tình hình dịch bệnh COVID-19 cuối ngày.
Thưa quý vị, ngày hôm nay cả nước đã có thêm 26.566 bệnh nhân khỏi bệnh, 82 ca tử vong.
Và theo bản tin của Bộ Y tế, tính từ 16 h ngày 4 tháng 3 đến 16 h ngày hôm nay.
Ngày 5 tháng 3 trên hệ thống quốc gia.
Quản lý ca bệnh covid mười chín đã ghi nhận 131.817 ca nhiễm mới.
Trong đó 37 ca nhập cảnh và 131.780 ca ghi nhận trong nước.
Đã tăng 6.212 ca so với ngày trước đó tại 63 tỉnh thành phố, có 88.572 ca trong cộng đồng.
Trong khi đó, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 18 h ngày 4 tháng 3 đến 18 h ngày hôm nay.
Ngày năm tháng 3, thành phố Hà Nội đã ghi nhận 25.013 ca.
Mắc covid mười chín, trong đó có 9.407 ca trong cộng đồng và 12 ca tử vong.
Bệnh nhân phân bố tại 541 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Thưa quý vị, chính phủ đã quyết định mở cửa lại hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới.
Từ ngày 15 tháng 3 năm 2022.
Sau 2 năm gián đoạn hoạt động, nguồn nhân lực cho ngành du lịch bị khủng hoảng.
Khi chúng ta phải đóng cửa các khu vui chơi giải trí, điểm tham quan du lịch.
Nhiều doanh nghiệp ngành du lịch, nhất là đơn vị nhỏ đã phải đóng cửa.
Lao động của ngành này phần lớn phải chuyển sang nghề khác để mưu sinh.
Khó khăn đặt ra lúc này là khi ngành du lịch khởi động trở lại từ ngày 15 tháng 3 tới thì việc.
Tuyển dụng lao động thế nào để đáp ứng yêu cầu đặt ra? Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV tại tỉnh Quảng Ninh.
Công ty du lịch này mới trở lại hoạt động được một thời gian ngắn. Ngoài đội ngũ nhân lực cũ đã đồng ý quay trở lại làm việc.
Công ty này buộc phải tuyển mới hàng chục lao động. Điều đó đồng nghĩa với việc công ty này cũng phải bỏ ra ít nhất từ 2 đến 3 tháng để đào tạo và bồi dưỡng kiến thức cho đội ngũ mới này.
Chúng tôi cũng có gọi lại một số nhân lực vừa rồi đã cống hiến với công ty trong suốt thời gian vừa qua.
Ngoài ra thì chúng tôi có tuyển thêm nhân sự để chuẩn bị nhân lực cho chương trình du lịch hè 2024.
Thực sự là đến tại thời điểm này thì để mà có thể là tuyển được những nhân sự giỏi trong nghề du lịch thì rất là khó.
Nhiều công ty du lịch lo ngại với tình trạng dịch chuyển lao động ra ngoài ngành như hiện nay, sau khi khống chế được dịch bệnh, ngành du lịch sẽ rơi vào tình trạng khủng hoảng nguồn nhân lực.
Dịch Covid-19 không chỉ ảnh hưởng đến nguồn nhân lực ở các doanh nghiệp mà còn tác động rất lớn đến công tác tuyển sinh của các cơ sở đào tạo nhân lực du lịch.
Nguồn nhân lực du lịch thường nghĩ là đơn giản có thể đào tạo trong vài tháng được.
Nhưng mà thực tế thì họ đòi hỏi cái kỹ năng, thậm chí là những cái kiến thức chuyên môn rất là vững vàng.
Ví dụ như về ngoại ngữ này, ví dụ những cái kiến thức về địa lý, văn hóa, lịch sử, kinh tế không phải ngày một ngày hai chúng ta đào tạo được.
Bản thân thực tế thì trước đại dịch chúng ta cũng đã thiếu cái nguồn nhân lực rất là nhiều, du lịch ấy, rất là nhiều.
Do vậy thì nếu chúng ta không có một cái giải pháp căn cơ về đào tạo con người thì chúng ta sẽ bị thiếu hụt rất lớn.

những tác động của công ty du lịch
Từ dịch Covid-19 không chỉ khiến toàn ngành du lịch Việt Nam rơi vào tình trạng cực kỳ khó khăn.
Sụt giảm nghiêm trọng nguồn thu mà còn mang tới thách thức vô cùng lớn.
Đó là khoảng trống khó khỏa lấp về đội ngũ nhân lực đảm bảo cho sự vận hành du lịch sau đại dịch.
Trong đại dịch thì chúng ta cũng mất gần 1 triệu công ăn việc làm và chúng ta cũng có 1 triệu công ăn việc làm bị ảnh hưởng.
Và hiện tại thì chúng ta phải phục hồi việc đó.
Thì tôi tin rằng nếu mà cái đầu tiên ngoài cái việc hạ tầng, cơ sở hạ tầng tốt lên, đồng thời có thể sửa chữa.
Nâng cấp thì cái quan trọng hơn nhiều đó là cái việc mà đưa lại nhân lực quay vào ngành du lịch.
Thì những cái cố gắng của các cái chính sách của chính phủ hiện tại cùng với cái cố gắng của các doanh nghiệp.
Thì chúng ta chắc chắn là chúng ta sẽ có được du lịch quay trở lại trong thời gian tới.
Trên thực tế, du lịch muốn phục hồi thì phải có doanh nghiệp du lịch.
Doanh nghiệp trụ được thì mới duy trì được người lao động.
Do vậy, sự hỗ trợ kịp thời giúp giảm bớt gánh nặng khó khăn cho doanh nghiệp du lịch là điều cần thiết lúc này.
Một kho hàng chuyên thu gom buôn bán nội tạng động vật nguồn gốc từ nước ngoài không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Có địa chỉ tại xã Thanh Cao, huyện Thanh Oai, Hà Nội vừa được Phòng Cảnh sát Môi trường phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Hà Nội triệt phá.
Điều đáng nói, mỗi kg nội tạng ở đây chỉ nhập vào với giá từ 5 đến 7 nghìn đồng.
Hơn 10 tấn nội tạng động vật.
Nhìn cảm quan bằng mắt thường đã thấy những dấu hiệu bị hỏng cần phải tiêu hủy.
Thế nhưng tại kho này, chúng được chủ hàng thu mua với giá siêu rẻ.
Và được chủ hàng phân phối ra thị trường cho các quán ăn tại Hà Nội và các tỉnh lân cận.
Nhập vào là tầm 5.000 thì mình bán 7.000.
Có lúc thì mình mua 7.000 mình bán 9.000, 10.000 thế thôi.
Bán cũng bán lẻ, bán cả lẻ, bán cả buôn.
Buôn thì người ta chỉ lấy ít một, ít một thôi.
độ này là ta chẳng biết
Cháu nó nghỉ việc hết, nó dịch Covid nó nghỉ việc, không có việc làm.
Thế tôi phải mua những cái hàng nó trôi nổi ở các chợ đấy.
Để về để cho cháu nó đi bán để lấy tiền tiêu.
Không có độ này Covid là cũng.
Theo câu trả lời của chủ hàng, những sản phẩm này được mua trôi nổi tại các chợ.
Tuy nhiên, những dấu vết còn sót lại trên những giấy bìa đựng sản phẩm cho thấy.
Số nội tạng này có nguồn gốc từ nước ngoài, đã hết hạn sử dụng gần một năm về trước.
Theo cơ quan công an, lô thực phẩm bị thu giữ là hàng tạm nhập tái xuất.
Lẽ ra được nhập về Việt Nam để xuất đi nước ngoài.
Nhưng lại quay đầu tuồn về thị trường nội địa tiêu thụ.
Chủ cơ sở chưa hề xuất trình được các hóa đơn.
Chứng từ liên quan đến nguồn gốc xuất xứ của các loại hàng hóa này.
Tại thời điểm kiểm tra thì các cái nội tạng chứa trong kho đều có lên hiện tượng là mốc.
Rồi có mùi hôi thối và khi sờ vào thì đều có vết nhớt.
Đấy, rất khó xử lý.
Cơ quan chức năng có nhìn nhận thấy cảm quan bên ngoài có dấu hiệu là đang có sự phân hủy.
Vì lợi nhuận mà bất chấp những hàng hóa như thế này.
Chủ kho vẫn hàng ngày đưa ra thị trường tiêu thụ.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành lập biên bản tạm giữ số tăng vật trong kho lạnh.
Và tiếp tục điều tra củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp do xung đột vũ trang ở Ukraine.
Ảnh hưởng tới người dân Việt Nam sinh sống học tập.
Làm việc tại đây.
Và trên tinh thần nhân đạo và dành ưu tiên cao nhất cho công tác bảo hộ công dân.
Bảo vệ an toàn tối đa tính mạng, trụ sở và thành viên cơ quan đại diện của Việt Nam tại Ukraine.
Chính phủ cho phép tổ chức các chuyến bay đưa công dân Việt Nam.
Người gốc Việt Nam và thành viên gia đình về nước theo nguyện vọng.
Trước mắt, dự kiến cho khoảng 900 người Việt tại Ba Lan, Rumani hoặc Moldova.
Được về nước trên các chuyến bay, được xét nghiệm sau khi hạ cánh tại Việt Nam.
Và thực hiện các biện pháp y tế sau khi nhập cảnh.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Bộ Ngoại giao đang phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải tổ chức hai chuyến bay.
Đưa người Việt và gia đình từ Ukraine về nước.
Dự kiến một chuyến từ Rumani ngày 7 tháng 3 năm 2022.
Và một chuyến từ Ba Lan ngày 8 tháng 3 năm 2022.
Trong khi đó, vào ngày 9 tháng 3, dự kiến hãng hàng không Bamboo Airways.
Cũng sẽ thực hiện chuyến bay từ Vác sa va Ba Lan về Hà Nội.
Đưa hàng trăm công dân Việt Nam tại Ukraine về nước.
Bộ Ngoại giao sẽ chủ trì phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Tiếp tục triển khai việc sơ tán người Việt và thành viên gia đình khỏi khu vực nguy hiểm.
Những ngày qua, các cơ quan đại diện Việt Nam tại Ukraine và các nước lân cận.
Đã phối hợp với nhà chức trách địa phương, các hội đoàn người Việt sở tại.
Tích cực hỗ trợ bà con sơ tán, trực tiếp đón, thu xếp chỗ ăn ở.